Tin bão khẩn cấp cơn bão số 5.
Vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa 560 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Dự báo đến 7 giờ ngày 18 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 109 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Sau đó bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Bình đến Đà Nẵng và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.